Tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ thông xe tuyến quốc lộ 6 đoạn km 193+000, km 303+000 trên địa phận tỉnh Sơn La thuộc dự án quản lý đường bộ Việt Nam sử dụng vốn vay Ngân hàng Thế giới.
Tham dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Dự án với tổng mức đầu tư là 301 triệu đô la Mỹ, tuyến quốc lộ 6 đoạn Mộc Châu, thành phố Sơn La.
Đoạn Mộc Châu thành phố Sơn La có tổng chiều dài bảo trì là 110 km với tổng giá trị khoảng 538 tỷ đồng, được triển khai thi công từ tháng 11 năm 2016.
Theo đó, quy mô đường được giữ nguyên, chỉ sửa chữa tăng cường mặt đường, bảo đảm mô đun đàn hồi yêu cầu.
Tuyến quốc lộ 6 là tuyến đường huyết mạch nối vùng Tây Bắc với thủ đô Hà Nội.
Việc hoàn thành dự án sẽ làm rút ngắn thời gian lưu thông từ Hòa Bình đi Sơn La và ngược lại, đáp ứng nhu cầu vận tải ngày càng tăng cao.
Cải thiện điều kiện khai thác và giảm ùn tắc tai nạn giao thông trên tuyến đường này, đồng thời kết nối thông suốt.
Tạo động lực mạnh mẽ để phát triển kinh tế, xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh cho khu vực Tây Bắc nói riêng và toàn miền Bắc nói chung.